Liên quan đến các hoạt động gần đây trong bảo hộ công dân ứng phó với dịch COVID-19.
Đại sứ Việt Nam tại Mỹ Hà Kim Ngọc cho biết, bên cạnh việc duy trì các kênh thông tin liên lạc.
Và đường dây nóng 24/7 để hỗ trợ tư vấn học sinh và sinh viên Việt Nam.
Đại sứ quán cũng phối hợp chặt chẽ với Hội Thanh niên Sinh viên Việt Nam tại Mỹ.
Và các chi nhánh của hội tại các bang phổ biến thông tin, kết nối hỗ trợ cho du học sinh.
Đại sứ lưu ý các du học sinh cần chú ý tuân thủ các quy định sở tại về phòng bệnh COVID-19.
Thực hiện giãn cách xã hội, hạn chế đi lại để tránh nguy cơ bị lây nhiễm.
Vững vàng về tinh thần, tăng cường rèn luyện về thể chất.
Đại sứ quán sẽ tiếp tục làm việc hết sức mình để đồng hành, hỗ trợ các du học sinh.
Công dân Việt Nam nói chung yên tâm tiếp tục nghiên cứu, học tập và làm việc tại Mỹ.